Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc phiên họp thứ 42.
Ngay sau đó, các đại biểu đã cho ý kiến về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật xử lý vi phạm hành chính dự thảo luật.
Được sửa đổi theo hướng tăng mức phạt tiền tối đa của 10 lĩnh vực, đồng thời bổ sung quy định mức phạt tiền tối đa của 6 lĩnh vực.
10 lĩnh vực tăng mức tiền phạt tối đa trong dự thảo luật là giao thông vận tải đường bộ và phòng chống tệ nạn xã hội từ.
Cơ yếu quản lý và bảo vệ biên giới quốc gia, giáo dục từ 50 triệu đồng lên 75 triệu đồng, điện lực từ 50 triệu đồng lên 100 triệu đồng.
Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng từ 100 triệu đồng lên 200 triệu đồng, quản lý công trình thủy lợi, báo chí từ 100 triệu đồng lên 250 triệu đồng.
Kinh doanh bất động sản tăng từ 150 triệu đồng lên 500 triệu đồng.
Sáu lĩnh vực bổ sung quy định mức phạt tiền tối đa là tín ngưỡng, đối ngoại 30 triệu đồng, cứu nạn cứu hộ 50 triệu đồng.
In và an toàn thông tin mạng 100 triệu đồng, sở hữu trí tuệ 250 triệu đồng.
Phát biểu tại phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cơ bản thống nhất với việc tăng mức phạt tiền tối đa và bổ sung quy định mức phạt tiền tối đa của một số lĩnh vực.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng việc này là phù hợp, đáp ứng được yêu cầu của thực tiễn nhằm răn đe ngăn chặn những hành vi vi phạm hành chính.
Tuy nhiên, Chủ tịch Quốc hội cho rằng cần làm rõ 10 lĩnh vực được đề nghị tăng mức phạt tiền tối đa và 6 lĩnh vực được bổ sung quy định mức phạt tiền tối đa đã là những lĩnh vực thực sự cần thiết, cấp bách, bất cập, cần phải tăng mức tiền phạt tối đa hay chưa.
Bên cạnh đó, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đề nghị việc sửa đổi luật lần này cần bảo đảm vừa quản lý nhà nước, quản lý xã hội tốt, vừa bảo đảm quyền tôn trọng con người, quyền công dân.